Càng những ngày cận Tết Giáp Thìn 2024, ga đến quốc tế sân bay Tân Sơn Nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh càng đón nhiều chuyến bay quốc tế hơn.
Khoảng thời gian này, sân bay cũng trở nên nhộn nhịp với hàng ngàn gia đình tới đón chờ người thân.
Liên tục từ ngày 25 tháng 1, 15 tháng Chạp đến nay, tại ga đến quốc tế sân bay Tân Sơn Nhất.
Luôn có hàng ngàn người dân tới đón người thân từ nước ngoài trở về.
Nô nức nhộn nhịp với những tâm trạng bồn chồn hồi hộp.
Các hàng ghế chật kín người, không còn chỗ trống.
Rất nhiều người phải đứng chờ vì số lượng hàng ghế có hạn.
Số lượng người nhà đến đón không chỉ đông vào ban ngày mà ngay cả ban đêm cũng vẫn rất lớn.
Những người có mặt tại đây cũng đã trải qua những quãng đường khác nhau.
Từ vài km đến hàng trăm km để mong sớm gặp được người thân.
Với tâm trạng mong đợi kèm chút lo âu, nhiều người liên tục ngước nhìn bản điện tử với thông tin chuyến bay.
Chỉ tính riêng ngày 31 tháng 1, tức 21 tháng Chạp, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất có tổng cộng 732 chuyến bay.
Ga quốc tế có 280 chuyến, trong đó 132 chuyến bay đến.
Với 21.668 khách.
Nhằm tạo điều kiện tốt nhất, nhanh nhất cho những kiều bào sớm gặp được người thân.
Công an cửa khẩu quốc tế Tân Sơn Nhất cũng đã hướng dẫn đăng ký thủ tục qua cửa AutoGate.
Nhiều trường hợp đã được giải quyết thủ tục qua cửa chỉ mất 2 phút đăng ký và 30 giây quét sinh trắc là đã được nhập cảnh.